Trải qua 28 ngày cách ly y tế nghiêm ngặt, gần 11.000 người dân ở thôn Hạ Lôi, huyện Mê Linh.
Thành phố Hà Nội đã được cơ quan chức năng thành phố Hà Nội gỡ bỏ lệnh cách ly vào 0 giờ ngày 6 tháng 5.
Trước khi công bố kết thúc cách ly, tất cả người dân trong thôn Hạ Lôi đều được lấy mẫu xét nghiệm.
Và có kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân ngay trong đêm qua tại thôn Hạ Lôi.
Đúng 0 giờ ngày 6 tháng 5, hàng rào cách ly tại thôn Hạ Lôi đã được gỡ bỏ.
Tất cả mọi người trong thôn đều phấn khởi bởi đây là giây phút họ mong chờ suốt 28 ngày qua.

Sau khi gỡ bỏ cách ly, các đơn vị chức năng và cả người dân tại thôn vẫn bảo đảm không chủ quan lơ là.